Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội sẽ tiếp tục tăng cường đầu tư hệ thống quan trắc không khí tự động.
Mục tiêu đến hết năm 2020, thành phố sẽ hoàn thiện đồng bộ hệ thống 81 trạm quan trắc không khí trên toàn địa bàn.
Cụ thể, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đang điều chỉnh dự án đầu tư hệ thống quan trắc không khí tự động.
Bao gồm 20 trạm quan trắc không khí cố định, một trạm quan trắc không khí lưu động.
Để đáp ứng yêu cầu quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường và nhu cầu theo dõi diễn biến chất lượng không khí của người dân thủ đô.
Ubnd tp Hà Nội cũng đề xuất ban hành nghị quyết về chế tài xử lý hành vi gây ô nhiễm môi trường của các tổ chức cá nhân.
Bao gồm cả nâng mức xử phạt.